Trong khi đó, Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ nhóm đối tượng đánh nhau bằng hung khí nguy hiểm.
Đào Đức Thành ở xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ và Trần Văn Thực ở xã Hồng Nam, thành phố Hưng Yên đã xảy ra mâu thuẫn với nhau.
Nên hai đối tượng rủ nhóm thanh niên khiêu khích và hỗn chiến với nhau.
Các đối tượng đã dùng dao phóng lợn, tuyếp sắt, chai thủy tinh, gạch đá đánh nhau.
Hậu quả khiến cho Phạm Văn Hải ở xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ và Đào Đức Thành bị thương phải đưa đi bệnh viện điều trị.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 25 tuổi nhưng liều lĩnh, manh động.
Đặc biệt còn tụ tập thành nhóm khi tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã ra quyết định tạm giữ 8 đối tượng.
Chưa đủ 18 tuổi và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.